Thưa quý vị, phát hiện chấn chỉnh hành vi thiếu gương mẫu của cán bộ đảng viên.
Xử lý nghiêm cán bộ đảng viên sai phạm là một giải pháp nhằm tiếp tục đổi mới.
Phương thức lãnh đạo cầm quyền của Đảng đối với hệ thống chính trị trong giai đoạn mới.
Thực tế đã cho thấy việc cán bộ có những hành vi tiêu cực không được phát hiện xử lý kịp thời.
Đã để lại những hậu quả rất nghiêm trọng.
Hai trợ lý của hai phó thủ tướng chính phủ liên tiếp bị khai trừ ra khỏi Đảng.
Và bị khởi tố hình sự vừa qua là điển hình của việc thiếu gương mẫu.
Cụ thể, ông Nguyễn Quang Linh, trợ lý của Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Đã vi phạm quy định của Đảng, pháp luật của nhà nước trong việc tham mưu, trình phê duyệt cấp phép.
Cho doanh nghiệp tổ chức các chuyến bay đưa công dân Việt Nam về nước trong đại dịch COVID-19.
Tương tự, ông Nguyễn Văn Trịnh, trợ lý của Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Đã lợi dụng vị trí công tác để can thiệp tác động các đơn vị cá nhân có trách nhiệm tại Bộ Y tế.
Để công ty Việt Á được cấp số đăng ký lưu hành kit xét nghiệm COVID-19 trái quy định của pháp luật. Minh bạch về.
Như tôi nói là cái chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn của anh trợ lý, của thư ký đến đâu và kể cả cái mối quan hệ anh được phép quan hệ với ai như thế.

để công ty việt á được cấp số đăng ký lưu hành kết xét nghiệm covid mười chín trái quy định của pháp luật
tương tự ông nguyễn văn trịnh trợ lý của ủy viên trung ương đảng phó thủ tướng chính phủ
đã lợi dụng vị trí công tác để can thiệp tác động các đơn vị cá nhân có trách nhiệm tại bộ y tế
để công ty việt á được cấp số đăng ký lưu hành kết xét nghiệm covid mười chín trái quy định của pháp luật